Cùng với cả nước thì cổ động viên của thành phố Hồ Chí Minh hiện đã sẵn sàng tâm thế để tiếp sức cho các cầu thủ của chúng ta.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Ngay từ cuối giờ chiều nay, tại nhiều tuyến đường ở trung tâm quận 1, quận 3, quận 5.
Một sắc đỏ bao phủ khắp nơi, cờ đỏ sao vàng, áo đấu in hình đội tuyển U22 Việt Nam đã sẵn sàng.
Để người hâm mộ khoác trên mình đồng hành cùng đội tuyển.
Em tranh thủ chạy vài cuốc xe nữa rồi khoảng 4-5 giờ em chạy vào tắm rửa chuẩn bị đi coi đá banh cổ vũ đội tuyển Việt Nam.
Với bạn thì hôm nay bạn hy vọng hôm nay là Việt Nam có thắng không?
Việt Nam chỉ có vô địch thôi chứ không có thắng với thua vậy thôi.
Việt Nam mình á là có một cái gì đó nó thúc đẩy những cầu thủ mình phải giành được cái cúp vàng về cho đất nước mình.
Em hy vọng là đội tuyển Việt Nam sẽ huy chương vàng SEA Games 30.
Năm nay.
Trận chung kết diễn ra vào lúc 19 h.
Thuận tiện cho người hâm mộ theo dõi, cổ vũ đội tuyển U22 Việt Nam.
Tại phố đi bộ Nguyễn Huệ, 7 màn hình LED đã lắp đặt sẵn sàng.
Sở Giao thông Vận tải thành phố cũng đã thông báo hạn chế phương tiện ra vào khu vực trung tâm các quận 1, quận 3, quận 5.
Bảo đảm trật tự giao thông, phục vụ người dân xem trận chung kết, cổ vũ đội U22 Việt Nam giành chiến thắng.